Tại tỉnh Lào Cai, Yên Bái đã xuất hiện mưa đá trên diện rộng, kèm theo đó là dông lốc, xoáy và mưa lớn khiến cho giao thông nhiều huyện bị chia cắt, hàng trăm ngôi nhà đã bị tốc mái. Tại thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái, khoảng 19 giờ ngày hôm qua, mưa đá bất ngờ xuất hiện, rơi nhiều xuống sân nhà ngoài đường khiến cho người dân hoảng hốt.
Nhiều địa phương tại Yên Bái đã mất điện cục bộ, gió quật đổ cây, lật mái nhà, lốc xoáy nhiều nhà bị tốc mái.
Tại thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai cũng đã ghi nhận hiện tượng mưa đá tương tự. Việc xảy ra rông lốc kèm theo mưa đá gây thiệt hại về nhà cửa cho nhiều người dân tại địa phương.
Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.